Liên quan đến việc máy bay Su-30 MK2 mang số hiệu 8585 bị mất liên lạc khi làm nhiệm vụ bay huấn luyện.
Cơ quan chức năng đang tích cực triển khai công tác cứu hộ.
Vào 16 giờ chiều ngày hôm nay, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An, Hải đội 137 Hải quân vùng 1.
Đã vận chuyển lương thực, thực phẩm và nước lên tàu HQ 211 để tiếp tế cho lực lượng tìm kiếm trên biển.
Thiết bị dò tìm hộp đen tàu bay cũng đã được đưa ra khu vực tìm kiếm.
Một tàu khác đã phát hiện vệt dầu loang cách đảo Mắt khoảng 18 đến 19 km.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các lực lượng phải khẩn trương huy động mọi lực lượng tìm kiếm.
Với phương châm ưu tiên cứu người và quyết định dừng việc bay huấn luyện với toàn bộ máy bay Su-30 MK2.